Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, đêm qua và sáng sớm nay miền Bắc vẫn còn có mưa, mưa rào và có nơi có dông.
Mưa rông tập trung nhiều ở khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ.
Do còn có mưa nên lúc này thì ngoài trời miền Bắc nhiệt độ đang khá là dễ chịu, chỉ từ 22 đến 25 độ.
Trong ngày hôm nay, khối không khí mát ở phía Bắc yếu dần, những cơn mưa rông cơ bản tạm dứt.
Ở khu vực phía Tây Bắc Bộ sau 8 giờ trời sẽ chuyển nắng.
Nền nhiệt trong ngày hôm nay ở khu vực này tăng lên ngưỡng từ 33 đến 35 độ.
Các tỉnh thành phố ở khu vực phía Đông Bắc Bộ trong ngày hôm nay trời cũng chuyển nắng về trưa và chiều.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực phía đông cũng như là thủ đô Hà Nội sẽ tăng lên mức từ 30 đến 33 độ.
Một vài nơi tăng lên mức 34 độ, tạo ra cảm giác oi nóng nhẹ về trưa và chiều.
Ở miền Trung lúc này thì mưa rông ở Thanh Hóa và Nghệ An đã tạm hết.
Nhưng mây thì ở phía bắc miền Trung còn.
Nhiều. Nền nhiệt ngoài trời cũng khá là dễ chịu, chỉ từ 24 đến 27 độ.
Trong ngày hôm nay, hầu khắp miền Trung đều có được thời tiết nắng ráo.
Mức nhiệt trong ngày hôm nay ở hầu khắp các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào đến Đà Nẵng.
Giao động trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Nắng nóng vẫn chỉ xảy ra cục bộ ở khu vực vùng núi phía Tây.
Còn đối với khu vực các tỉnh thành phố phía Nam, vùng từ Quảng Nam trở vào đến Bình Thuận.
Trong ngày hôm nay, nền nhiệt vẫn duy trì trong khoảng từ 35 đến 37 độ.
Trời vẫn nắng nóng diện rộng nhưng mức độ không còn quá gay gắt.
Còn về chiều và tối nay ở khu vực phía Tây của một dọc các tỉnh.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Nam có khả năng sẽ tái xuất hiện những cơn mưa rào và rông.
Đề phòng nguy cơ về tình trạng lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ở miền Nam, dự báo trong chiều và tối nay ở khu vực Tây Nguyên.
Mưa rông sẽ gia tăng lên mức giải rác, cục bộ có nơi mưa vừa, mưa to và rông.
Còn đối với khu vực Nam Bộ, mưa rông tập trung chính ở khu vực miền Đông và một số nơi ở miền Tây.
Vì có mưa rông về chiều nên nhiệt độ ngày hôm nay ở Tây Nguyên sẽ không còn cao.
Phổ biến trong khoảng từ 33 đến 35 độ, nắng nóng diện rộng chấm dứt.
Đối với khu vực Nam Bộ, nắng nóng chỉ còn xảy ra trên diện rộng nhưng mà không gắt.
Nhiệt độ giao động từ 34 đến 37 độ.
Trên biển, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ trong sáng nay tiếp tục có mưa rào và rông ở mức giải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng với nguy cơ xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Ngoài khơi khu vực huyện đảo Hoàng Sa ít mưa, gió Nam đến Đông Nam ở mức cấp 4 đến cấp 5.
Trong khi đó, ở khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa tiếp tục duy trì trường gió yếu, biển lặng.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.